Thưa quý vị, tuyên truyền là giải pháp chính để đưa các chính sách bảo hiểm vào cuộc sống.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Với sự đa dạng hình thức tuyên truyền cùng sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đang ngày càng có độ bao phủ rộng theo đúng mục tiêu đề ra.
Tận dụng mạng xã hội tổ chức giao lưu hỏi đáp trực tuyến.
Phổ biến chính sách qua loa phát thanh, tuyên truyền tận nơi.
Đó là những cách làm để giúp người dân hiểu, đồng thuận và tham gia chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang. Tôi thấy loa đài phát thanh hàng ngày đấy, là cho nên là tôi thấy là mua cái bảo hiểm xã hội là rất có lợi cho toàn dân. Thế góp cái bảo hiểm này là rất chi là tốt. Nay mai là về già được hưởng lương hưu, rồi thì được hưởng những cái chế độ về về già là nói chung là.
Không chỉ đa dạng hình thức tuyên truyền.
Mà còn xác định việc hoàn thành chỉ tiêu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là nhiệm vụ chính trị của cấp ủy Đảng và chính quyền các cấp.
Tại huyện Hiệp Hòa giao bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã là trưởng ban bảo hiểm xã.
Nhằm phát huy vai trò người đứng đầu khi thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền về chính sách bảo hiểm.
Xác định tinh thần cái nhiệm vụ là trọng tâm và nhiệm vụ là hết sức quan trọng trong năm. Thông qua cái quyết định kiện toàn ban chỉ đạo và không phân công rõ cái nhiệm vụ cho các cái thành viên ban chỉ đạo.
Sau khi triển khai kế hoạch thì chúng tôi có quyết định giao chỉ tiêu cho các tập thể cá nhân chịu trách nhiệm với chỉ tiêu.
Chính nhờ những nỗ lực này mà tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang khá cao.
Bắc Giang cũng là tỉnh sớm đạt và vượt chỉ tiêu bảo hiểm xã hội tự nguyện năm.
Do Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Năm 2023. Riêng trong đợt cao điểm diễn ra từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 đến 31 tháng 5 năm 2024.
Toàn tỉnh phấn đấu phát triển mới 5.800 người.
Kết quả này không chỉ là nỗ lực của ngành bảo hiểm mà còn góp phần bảo đảm an sinh xã hội cho người dân trên địa bàn.